Phát biểu tại cuộc họp lần thứ nhất của tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ về việc rà soát văn bản.
Quy phạm pháp luật nhằm triển khai nhiệm vụ cấp bách của tổ công tác diễn ra vào sáng nay 28 tháng 3.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đề nghị.
Các thành viên tổ công tác bám sát kế hoạch giả soát văn bản, tập trung trao đổi thảo luận sâu.
Về nội dung giả soát văn bản quy phạm pháp luật liên quan đến các lĩnh vực kinh tế.
Cản trở phát triển, giao cản đối với môi trường đầu tư, gây khó khăn cho hoạt động của doanh nghiệp.
Và đời sống của nhân dân, Phó Thủ tướng Thường trực nhấn mạnh đến việc rà soát, phát hiện những vướng mắc.
Bất cập trồng chéo, mâu thuẫn, đòi hỏi phải có sự giả soát, tháo gỡ, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Nhất là những vấn đề liên quan trực tiếp đến đời sống nhân dân, ra soát tổng hợp các quy định.
Của pháp luật cụ thể gây cản trở, vướng mắc cho sản xuất kinh doanh.